Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc với Ban Kinh tế Trung ương về kết quả thực hiện nhiệm vụ công tác năm 2016 và phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2017.
Cùng dự buổi làm việc có các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, lãnh đạo các ban bộ ngành Trung ương.
Năm 2016 là năm đầu tiên Ban Kinh tế Trung ương được Bộ Chính trị, Ban Bí thư tin tưởng giao chủ trì chuẩn bị 7 đề án quan trọng.
Gồm 3 đề án sẽ trình Hội nghị Trung ương năm khóa 12 và 4 đề án trình Bộ Chính trị trong năm 2020.
Nội dung các đề án tập trung vào việc tổng kết, đánh giá toàn diện kết quả thực hiện một số chủ trương chính sách lớn của Đảng về phát triển kinh tế xã hội trong thời gian qua.
Trên cơ sở đó, đề ra những chủ trương chính sách và giải pháp phù hợp, có hiệu quả.
Nhằm góp phần thực hiện mục tiêu phát triển nêu tại nghị quyết Đại hội 12, đặc biệt là đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển kinh tế nhanh, bền vững.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại. Phát biểu tại buổi làm việc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Ban Kinh tế Trung ương là cơ quan tham mưu chiến lược cho Trung ương Đảng về phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư đề nghị hội nghị tập trung thảo luận về ba vấn đề: những kết quả thành tựu mà Ban Kinh tế Trung ương đã đạt được trong năm 2016 nói riêng.
Và cần nhìn rộng hơn là cả 4 năm qua, kể từ khi được tái lập vào tháng 12 năm 2012 đến nay, trong đó cần nêu bật dấu ấn lớn nhất là gì?
Những đề xuất, mong muốn trong thời gian tới để Ban Kinh tế Trung ương làm tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ của mình.
Các cơ quan, ban bộ ngành trung ương cho ý kiến, trả lời các kiến nghị của Ban Kinh tế Trung ương đã đưa ra.
Tổng Bí thư mong muốn Ban Kinh tế Trung ương tiếp tục nỗ lực vượt qua những khó khăn thách thức, kế thừa và phát huy những thành tích đã đạt được.
Đồng thời tích cực đổi mới, nâng cao chất lượng công tác để thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ được giao.